Dịch bệnh COVID-19 đã tác động đến nhiều lĩnh vực của cuộc sống.
Các doanh nghiệp du lịch lữ hành cũng đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình hoạt động kinh doanh.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, nhiều doanh nghiệp lữ hành đã phải tạm ngừng hoạt động.
Đến thời điểm này, thành phố Hồ Chí Minh đã có khoảng 90-95% doanh nghiệp lữ hành đã tạm ngưng hoạt động.
Chỉ còn số ít doanh nghiệp còn hoạt động để xử lý công nợ với đối tác khách hàng.
Nhân viên phải luân phiên chia các hoạt động trực tuyến tại nhà hoặc nghỉ không lương đến khi hết dịch.
Công suất phòng tại các khách sạn hiện giảm hơn 91% so với cùng kỳ.
Số lượng lao động giảm 61% từ nghỉ không lương hoặc ngừng việc.
Sở Du lịch đã đưa ra hai kịch bản để hỗ trợ doanh nghiệp trong thời gian tới.
Tiếp tục triển khai kích cầu du lịch nội địa nếu như dịch bệnh được khống chế trong tháng 9 năm 2021.
Trong trường hợp dịch bệnh kéo dài đến hết quý 4 năm 2020.
Bên cạnh những nhóm giải pháp trên.
Thành phố cũng sẽ tập trung nhóm giải pháp cơ cấu đào tạo lại nguồn nhân lực trong ngành.
Hỗ trợ doanh nghiệp tái cơ cấu để phát triển bền vững.